Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt 300 đại biểu trí thức, nhà khoa học, đại diện cho các nhà khoa học và trí thức Việt Nam nhân dịp Xuân Kỷ Hợi 2019.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và một số lãnh đạo bộ ngành liên quan.
Với khát vọng một Việt Nam giàu mạnh, dân chủ, văn minh, để Việt Nam không kém bất cứ quốc gia nào khác trên thế giới.
Thì khoa học công nghệ đóng vai trò quan trọng nhất và chúng ta sẽ làm gì để phát huy đội ngũ khoa học tại Việt Nam?
Phát biểu tại buổi gặp, nhiều nhà khoa học đã nêu ra những khó khăn hạn chế như cơ chế, chính sách khi hoạt động trong lĩnh vực này.
Đồng thời đề nghị Thủ tướng tháo gỡ khó khăn để các nhà khoa học có điều kiện phát triển.
Các cái quy định mà về cái nghiên cứu khoa học, mà cái quy định mà bây giờ các nhà khoa học người ta kêu ca nhất.
Đấy là cái việc mà thanh quyết toán, các cái thủ tục để thanh quyết toán khi mà làm.
Nghiên cứu khoa học mặc dù đã cải tiến rồi nhưng mà hiện nay rất nhiều những cái nó chi tiết mà không thể mà định lượng, định tính được.
Ví dụ như ngày công, giờ công rồi vân vân.
Thì những cái này chúng tôi cũng rất mong là bây giờ làm sao khoán đi ạ, để cho một cái đề tài khoa học mà thanh toán cho nó dễ dàng.
Để các cái nhà nghiên cứu người ta sẵn sàng, người ta thực hiện cái đam mê và người ta cống hiến bằng các cái đề tài của họ.
Đội ngũ các nhà khoa học trẻ có cơ hội ra nước ngoài có nhiều ý tưởng tốt hơn để phát triển.
Cũng mong muốn nhà nước sớm có chính sách để thu hút đội ngũ khoa học đang hoạt động ở nước ngoài về xây dựng đất nước.
Ngoài cái chuyện làm khoa học, cháu cũng có đi dạy thì cháu thấy là thực sự là sinh viên Việt Nam mình.
Những người ở lại Việt Nam, đã học ở Việt Nam rất kém.
Chỉ những người mà đã ra nước ngoài, hơi khá khá một tí là đi ra nước ngoài, học ở nước ngoài.
Và nếu mà không kéo các bạn ấy về thì ngay cả những các thầy như chú Hưng cũng chẳng biết phải làm thế nào.

Thì mình cũng có thể có những cái cơ chế trước tiên là mời các bạn ấy về để các bạn thấy được cái mong muốn của đất nước.
Còn cái chuyện đãi ngộ thì nó sẽ dần dần, không từ chỗ này thì từ chỗ kia, không từ nhà nước thì có thể từ doanh nghiệp.
Tạo cho các bạn ấy những hành lang làm việc và áp dụng những cái kiến thức khoa học mà các bạn ấy học được.
Ở những cái phòng thí nghiệm tiên tiến trên thế giới tại Việt Nam.
thì cháu tin là đất nước mình sẽ đạt được những cái kiến thức khoa học mà các bạn ấy học được ở những cái phòng thí nghiệm tiên tiến trên thế giới tại việt nam

Thủ tướng đã lắng nghe và ghi nhận các ý kiến của các trí thức và các nhà khoa học.
Đồng thời khẳng định sẽ có biện pháp thay đổi cơ chế chính sách để tiếp nhận các công trình của các nhà khoa học trong thời gian tới.